Đúng như câu trả lời của ông Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Mỹ Đức.
Thì hẳn sẽ là mối nguy hiểm rất lớn đối với trẻ nhỏ.